Thực hiện nhiệm vụ trên đảo Thổ Chu còn nhiều thiếu thốn khó khăn, nhưng Trung đoàn 152 quân khu 9 luôn chú trọng đến chất lượng bữa ăn cho bộ đội, nhất là nguồn thực phẩm dự trữ.
Mới đây, đơn vị này còn sản xuất sản phẩm cá đóng hộp vừa đảm bảo chất lượng, dinh dưỡng, vừa an toàn tiết kiệm cho bộ đội, đặc biệt là tiết kiệm thời gian chế biến trong trường hợp thực hiện nhiệm vụ có yêu cầu tác chiến nhanh trong khoảng thời gian ngắn, tính cơ động hoặc hành quân dã ngoại.
Sản phẩm cá đóng hộp của Trung đoàn 152 Quân khu 9 được nghiên cứu cách đây hơn một năm khi trải qua nhiều lần kiểm tra chất lượng, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hiện sản phẩm được thiết kế dạng hộp, có dung tích từ nhỏ gọn nhưng bảo đảm được năng lượng, chất dinh dưỡng, thuận tiện, dễ dàng trong sử dụng. Ý tưởng là do là cái nguồn lương thực thực phẩm, nguồn đầu vào của mình là cá nó tươi mà nó cũng rẻ hơn các đơn vị chỗ khác, nên mình có điều kiện làm, có thể mình không có phải là để mục đích là để tính lời, nhưng mà mục đích để làm phục vụ cho.
Cá nguyên liệu được sử dụng để chế biến là cá nục, được mua trực tiếp từ các tàu đánh cá trên biển.
Sau khi được làm sạch bằng thủ công, cá được tiến hành khử mùi bằng giấm hoặc trụng nước sôi và cho vào hộp cùng với các gia vị khác đã qua chế biến.
Hiện bình quân mỗi ngày đơn vị chế biến từ 140 đến 150 kg cá tươi.
Cho ra từ 170 đến 180 hộp cá thành phẩm, tùy theo kích cỡ. Cá này cá nục chị, ngày mình quân mình làm khoảng 140 đến 150 kg. Cái con cá.
Cái thịt nó ngọt và ngon hơn, nó đáp ứng đủ cái nhiệt độ trong quá trình mình đun đó, thì nó giữ được cái hình dạng của con cá. Còn cái con cá khác thì nó bỏ đi hết. Hiện đơn vị đã được quân khu đầu tư mua mới một số trang thiết bị.
Phục vụ cho việc chế.
Biến sản phẩm này như máy hấp, máy đóng hộp, giảm bớt các công đoạn thủ công.
Tiết kiệm được thời gian cho cán bộ chiến sĩ hậu cần và bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cũng như chất lượng dinh dưỡng của sản phẩm.
Thời gian sắp tới thì tôi dự kiến sẽ làm là sẽ mở rộng ra khu sản xuất và làm nó tăng lên cái công suất.
Thí dụ như hiện bây giờ thì làm một ngày là hai khung.
Nhưng mà sau này dự kiến sẽ làm 3 khuôn cho nó để đảm bảo được cái nguồn.
Cá hộp này phục vụ cho cán bộ chiến sĩ trong quân khu.
Đưa vào cho bộ đội ăn khoảng từ một tuần khoảng từ 1 đến 2 bữa ăn.
Với giá trị ứng dụng thực tiễn cao trong huấn luyện, hành quân, dã ngoại.
Sản phẩm cá đóng hộp của Trung đoàn 152 không chỉ góp phần bảo đảm.
Nâng cao sức khỏe cũng như khả năng sẵn sàng chiến đấu cho bộ đội.
Mà còn cho thấy sự sáng tạo, chủ động của đơn vị trong việc đảm bảo hậu cần.
Đời sống cho bộ đội khi thực hiện nhiệm vụ ở vùng đảo còn nhiều khó khăn.
Thiếu thốn này.